Cũng trong ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký quyết định số 648 QĐ-TTg cấp bằng Tổ quốc ghi công cho 4 liệt sĩ thuộc Bộ Công an và 2 liệt sĩ thuộc tỉnh Đắk Lắk.
Liệt sĩ Hoàng Trung, thiếu tá công an nhân dân, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Cực Chiêu Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Liệt sĩ Trần Quốc Thắng, Thiếu tá Công an Nhân dân, cán bộ Công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Thạch Bình, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh. Ngày hy sinh, ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Liệt sĩ Hà Tuấn Anh, đại úy Công an Nhân dân, cán bộ Công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Đồng Lợi, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Liệt sĩ Nguyễn Đăng Nhân, đại úy Công an Nhân dân, cán bộ Công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Tân Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2023. 5.
Liệt sĩ Nguyễn Văn Kiên, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Liên Nghĩa, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên. Ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Liệt sĩ Nguyễn Văn Dũng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.